Hơn 7 tháng từ khi bùng phát lần đầu tiên ở Trung Quốc, tổng số ca mắc COVID-19 trên toàn thế giới tính đến ngày hôm nay đã lên tới 20.008.255 người.
Số ca tử vong là 733.345 người, cho thấy dịch bệnh chẳng những gia tăng nhanh chóng mà còn ngày càng phức tạp.
Làn sóng dịch sau dữ dội hơn làn sóng trước, đòi hỏi các giải pháp ứng phó mới.
Theo WHO, di chứng của COVID-19 sẽ còn kéo dài nhiều thập kỷ tới.
Thưa quý vị, nhiều quốc gia trên thế giới tin rằng đã qua thời kỳ đỉnh dịch COVID-19, nay lại tiếp tục chứng kiến những đợt bùng phát mới.
Trong khi có những quốc gia chịu ít tác động hơn trong những tuần đầu dịch bệnh lây lan, thì nay lại đang ghi nhận số ca mắc mới và tử vong gia tăng mạnh.
WHO đánh giá đây là lúc dịch bệnh bước sang một giai đoạn nguy hiểm mới.
Khi hầu hết các quốc gia đều đã dần nới lỏng các biện pháp hạn chế nghiêm ngặt nhằm giảm thiểu những tác động về kinh tế.
Thì số ca mắc mới trên toàn cầu cũng bắt đầu tăng mạnh, thường trực ở mức hơn 100.000 ca một ngày.
Đến đầu tháng 7, số ca mắc mới tăng lên hơn 200.000 ca một ngày và đỉnh điểm là ngày 31 tháng 7, ghi nhận con số cao nhất trong một ngày từ trước tới nay, trên 293.000 ca.
Như vậy, trong một tháng qua, thế giới ghi nhận trung bình mỗi ngày 250.000 ca mắc COVID-19 mới.
5 ngày có thêm 1 triệu ca mắc mới.
Đặc biệt là từ ngày 22 đến ngày 26 tháng 7, tức là sau 4 ngày có thêm 1 triệu người nhiễm bệnh.
Từ ngày 3 đến ngày 6 tháng 8, tức là chỉ sau 3 ngày, số ca mắc COVID-19 tăng từ 18 triệu lên 19 triệu.
Giáo sư Michael Osterholm, Đại học Minnesota, Mỹ, mô tả dịch COVID-19 cứ nóng dần lên như một đám cháy rừng.
Có những chỗ lửa bùng lên và có những chỗ lửa đang dịu xuống, nhưng có thể bùng lại bất cứ lúc nào.
Một trong những nguyên nhân dẫn tới tình trạng này là hầu hết các quốc gia đã nới lỏng hạn chế để mở cửa trở lại kinh tế.
Bên cạnh đó thì người dân sau thời gian dài ở nhà, một bộ phận không nhỏ có tâm lý chủ quan.
Đây là thời điểm dịch bệnh bắt đầu tấn công những cộng đồng dân cư đông đúc và nghèo khó.
Đây là nhóm dễ bị tổn thương trong mọi cuộc khủng hoảng ở các quốc gia đang phát triển.

Virus SARS-CoV-2 đã tìm được điều kiện lý tưởng để lây lan trong những hộ gia đình sống trong những không gian chật hẹp, thiếu thốn điều kiện vệ sinh và phải ra đường kiếm sống, thường xuyên phải tiếp xúc với xã hội để duy trì các bữa ăn hàng ngày.
Trong khi đó, hệ thống chăm sóc y tế còn hạn chế ở nhiều nước như Brazil, Ấn Độ, Nam Phi càng khiến tình hình thêm nghiêm trọng.
Ấn Độ là một trong những nơi có số ca mắc COVID-19 nhiều nhất trong 2 tháng qua.
Từ tháng 8, mỗi ngày quốc gia này ghi nhận từ 50.000 đến 60.000 ca mắc mới, khiến chỉ sau 20 ngày, số bệnh nhân COVID-19 ở Ấn Độ từ 1 triệu lên tới hơn 2 triệu.
Với tâm dịch Ấn Độ, biểu đồ dịch bệnh ở khu vực Nam Á và Đông Á cũng diễn biến theo chiều hướng tăng dần.
Đỉnh điểm là ngày 7 tháng 8, toàn khu vực ghi nhận 67.863 ca mắc mới, cao nhất từ trước tới nay.
Tỷ lệ lây nhiễm ở Trung Đông và châu Phi vẫn rất cao.
Bên cạnh áp lực kinh tế, những cản trở chính trị cũng góp phần khiến số ca mắc covid mười chín.
Từ đó dẫn đến việc thiếu biện pháp phòng và xử lý dịch nhất quán.
Chẳng hạn tại Mỹ, các bang tự áp dụng các biện pháp riêng, việc đeo khẩu trang hay giãn cách xã hội vẫn là vấn đề gây tranh cãi.
Trong khi đó, tại châu Âu, nhờ những bước đi thận trọng trong kế hoạch mở cửa trở lại và các biện pháp giãn cách được người dân tuân thủ khá đồng đều.
Tới nay, hầu hết các nước dù ghi nhận số ca mắc mới tăng nhưng vẫn trong tầm kiểm soát.
Mối đe dọa lớn nhất có thể không phải là virus sars cov hai.
Mà lại là sự thiếu đoàn kết và thiếu một vai trò dẫn dắt toàn cầu.
Kể cả với quốc gia đã và đang kiểm soát tốt dịch bệnh, nguy cơ vẫn thường trực.
Trong thời gian tới, WHO dự báo châu Phi có thể trở thành điểm nóng.
Không ít ý kiến quan ngại rằng việc thiếu phương tiện xét nghiệm trên diện rộng khiến tình hình dịch bệnh ở châu Phi chưa thực sự sáng tỏ.
Để ứng phó với dịch bệnh trong tình hình hiện nay, bên cạnh cuộc đua vaccine.
Giới khoa học cũng đang nỗ lực nghiên cứu phát triển các phương pháp xét nghiệm điều trị hiệu quả.
Hình thức xét nghiệm theo nhóm được khuyến khích sử dụng.
Giúp tăng năng lực nhận diện và khoanh vùng những ca mắc bệnh và tiết kiệm vật tư, thời gian xét nghiệm.
Mẫu xét nghiệm của nhiều người, ít nhất 32 người được trộn lẫn để thực hiện trong một xét nghiệm duy nhất.
Nếu có kết quả âm tính thì toàn bộ những người này không cần phải thực hiện các xét nghiệm riêng rẽ.
Phương pháp này giúp giảm áp lực về nguồn lực y tế và số lượng xét nghiệm phải thực hiện mà lại tăng số người được xét nghiệm.
Với những quốc gia có nguồn lực y tế hạn chế, phương pháp xét nghiệm theo nhóm được đánh giá là rất hữu ích.
Biện pháp này được áp dụng hiệu quả tại Đức, Trung Quốc, Ấn Độ và Việt Nam.
Về biện pháp ngăn chặn dịch lây lan, nhiều nước có cách tiếp cận mới là thay vì phong tỏa cả thành phố như trước đây.
Thì chỉ phong tỏa cục bộ những khu vực có nguy cơ lây nhiễm cao với phương châm thủng đâu và đó, cháy đâu dập đó.
Do cuộc chiến chống dịch lần này.
Có khả năng kéo dài nên mỗi cá nhân cần chủ động và tích cực thực hiện các biện pháp bảo vệ.
Giãn cách xã hội, tuân thủ các khuyến cáo vệ sinh dịch tễ.
Và cuối cùng, một vũ khí có thể giúp chúng ta chống dịch hiệu quả.
Theo WHO là sự đoàn kết giữa các quốc gia, bởi không ai an toàn cho tới khi tất cả đều an toàn.
Và thông tin vừa rồi cũng đã khép lại bản tin GMT +7 tối nay.
Thân ái, chào tạm biệt.